Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành quyết định số 368 phê duyệt quy hoạch vùng đồng bằng sông Hồng.
Thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Quy hoạch vùng đồng bằng sông Hồng thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050 sẽ tổ chức các hoạt động kinh tế xã hội của vùng.
Thành hai tiểu vùng, phía Bắc sông Hồng và phía Nam sông Hồng.
Tầm nhìn đến năm 2050, đồng bằng sông Hồng là vùng phát triển hiện đại, văn minh, sinh thái, thu nhập cao.
Là trung tâm kinh tế tài chính lớn mang tầm khu vực và thế giới, trung tâm hàng đầu của cả nước về văn hóa.
Giáo dục đào tạo, khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo, kinh tế số, xã hội số, y tế và chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Thủ đô Hà Nội trở thành thành phố kết nối toàn cầu, kinh tế văn hóa xã hội phát triển toàn diện, đặc sắc và hài hòa.
Tiêu biểu cho cả nước, ngang tầm thủ đô các nước phát triển trong khu vực và trên thế giới.
Theo quy hoạch sẽ có hai tiểu vùng, phía Bắc sông Hồng và phía Nam sông Hồng với một vùng động lực quốc gia, Hà Nội và các địa bàn cấp huyện.
Dọc theo trục quốc lộ số 5 và quốc lộ số 18 qua tỉnh Bắc Ninh, Hưng Yên, Hải Dương, thành phố Hải Phòng và tỉnh Quảng Ninh.
Cực tăng trưởng là Hà Nội, Bắc Ninh, Quảng Ninh, Hải Phòng và 5 hành lang kinh tế, gồm 2 hành lang kết nối quốc tế, 3 hành lang kết nối vùng.
Tiểu vùng phía Bắc gồm 7 tỉnh và thành phố là Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh, Hải Dương, Hưng Yên, Bắc Ninh và Vĩnh Phúc.
Tiểu vùng phía Nam gồm 4 tỉnh là Thái Bình, Nam Định, Hà Nam và Ninh Bình.
Cục Hàng không vừa lập đoàn kiểm tra với 10 thành viên để kiểm tra việc tăng giá vé máy bay thời gian qua theo chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải.
Thời hạn tiến hành kiểm tra việc tăng vé máy bay, tăng giá vé máy bay trong 3 ngày làm việc.
Từ ngày mùng 7 đến mùng 9 tháng 5. Thời kỳ kiểm tra là từ ngày mùng 1 tháng 1 năm 2024 đến ngày ban hành quyết định này và các thời kỳ khác có liên quan đến nội dung kiểm tra.
Trước đó, Bộ Giao thông Vận tải đã yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam, Vụ Vận tải, Bộ Giao thông Vận tải về việc rà soát, kiểm tra giá vé máy bay.
Nhằm tăng cường công tác quản lý nhà nước, kiểm soát chặt chẽ giá vé máy bay, góp phần bình ổn giá, đảm bảo hài hòa các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội theo đúng chỉ đạo của Chính phủ.
Và tiếp theo là các tin tức kinh tế thị trường đáng chú ý.
Đạt 3,23 triệu tấn, tăng 11,7% với 2,08 tỷ đô la Mỹ, tăng 36,5% so với cùng kỳ năm ngoái.
Kết quả này nhờ giá xuất khẩu gạo bình quân từ đầu năm đạt 644 đô la Mỹ một tấn, tăng 22.
Các thương nhân cho biết gạo 5% tấm của Việt Nam được chào bán ở mức từ 577 đến 580 đô la Mỹ một tấn.
Vào ngày 2 tháng 5, tăng nhẹ so với một tuần trước đó.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, dự kiến sản xuất lúa của cả năm 2024 sẽ đạt 43 triệu tấn.
Với sản lượng này sẽ bảo đảm nhu cầu tiêu thụ trong nước và xuất khẩu khoảng hơn 8 triệu tấn.
Trong tuần qua, giá cà phê lao dốc mạnh sau khi thiết lập đỉnh 134.000 đồng một kg.
Chỉ trong vài ngày, giá rớt mạnh còn quanh gốc 100.000 đồng một kg.
Như vậy chỉ trong vòng chưa đầy một tuần qua, giá cà phê sô tại Tây Nguyên.
Đã giảm 25% so với đỉnh điểm.
Dù vậy, mức giá khoảng 100.000 đồng một kg hiện vẫn còn rất cao, áp lực sản xuất vẫn còn rất lớn.
Số liệu vừa được công bố của Ngân hàng Nhà nước cho thấy thanh toán không dùng tiền mặt.
Và thanh toán điện tử ở Việt Nam đang ngày càng phát triển mạnh.
Trong đó phương thức thanh toán qua mã QR đang dần trở nên phổ biến.
Cụ thể, trong 2 tháng đầu năm 2024, thanh toán qua kênh Internet tăng tương ứng 51,6% và 23.
Qua kênh điện thoại di động tăng 63,2% và 33,4% qua phương thức QR code, tăng hơn 800.
Và bùng nổ với hơn một.